Những thông tin cập nhật mới nhất về cơn bão Noru.
Bão Noru cơn bão số 4 giật cấp 16 di chuyển nhanh vào đất liền các tỉnh Trung Trung Bộ, dự báo nhiều địa phương mưa rất to từ đêm nay.
Tại đảo Lý Sơn có gió mạnh cấp 8, giật cấp 11, đảo Phú Quý có gió mạnh cấp 6, giật cấp 7, đảo Cồn Cỏ có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Vào hồi 19 h ngày 27 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,7 độ Vĩ Bắc, 110,2 độ Kinh Đông, cách đất liền khu vực Đà Nẵng, Quảng Ngãi khoảng 180 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, 14, từ 134 đến 166 km một giờ, giật cấp 16.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6 giật từ cấp 8 trở lên, khoảng 250 km tính từ tâm bão.
Bán kính gió mạnh từ cấp 10 giật cấp 12 trở lên khoảng 100 km.
Tính từ tâm bão.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được từ 20 đến 25 km, đi vào đất liền các tỉnh Trung Trung Bộ và suy yếu dần.
Đến 7 giờ ngày 28 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,8 độ Vĩ Bắc, 107,8 độ Kinh Đông trên khu vực đất liền Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11, từ 89 đến 117 km một giờ, giật cấp 13.